Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thành phố Hà Giang đã phát hiện khoảng 30 đối tượng điều khiển phương tiện xe mô tô có dấu hiệu can quấy, tụ tập đánh nhau, gây rối trật tự công cộng.
Quá trình đấu tranh ban đầu xác định các đối tượng trên gồm hai nhóm thanh thiếu niên học sinh đã có mâu thuẫn từ trước và hẹn nhau để giải quyết.
Khi các đối tượng đi đã mang theo hung khí gồm dao kiếm tự chế, phóng lợn, tuyếp nước, vỏ chai bia.
Lực lượng công an đang tạm giữ 19 đối tượng, 13 phương tiện xe mô tô và một số hung khí, đồng thời tiếp tục xác minh và làm rõ hơn 20 đối tượng đang bỏ trốn.
Vào chiều nay, Công an huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phát hiện gần 30 kg nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển huyện đảo Lý Sơn.
Trước đó vào sáng ngày 10 tháng 3, anh Nguyễn Văn Được ở huyện Lý Sơn đến công an huyện Lý Sơn trình báo và giao nộp hai túi ni lông trọng lượng khoảng 2.
Hai kg nghi là ma túy do phát hiện được trong quá trình đi bắt ốc tại bờ biển thuộc thôn Đông An Hải.
Công an huyện Lý Sơn đã lập biên bản tiếp nhận nguồn tin và triển khai lực lượng tiến hành tìm dọc bãi biển ở đảo Lý Sơn.
Qua tìm kiếm, lực lượng công an phát hiện 22 gói nghi là ma túy có khối lượng khoảng 26 kg.
Công an huyện đã tiến hành lập biên bản khám nghiệm hiện trường, niêm phong tăng vật nghi là ma túy và làm việc với những người có liên quan.
Đầu giờ chiều nay, cơ sở kinh doanh dịch vụ tiệc cưới, hội nghị, tổ chức sự kiện ở phố Yên Sở đã bất ngờ bốc cháy.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút, cơ sở kinh doanh tiệc cưới trên bất ngờ bốc cháy dữ dội, sau đó nhanh chóng mất kiểm soát và lan sang nhà dân liền kề.
Nhận được tin báo cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai và công an phường Sở Tại đã nhanh chóng tới hiện trường để chữa cháy, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến sai phạm tại Cục Đăng kiểm và các trung tâm đăng kiểm, Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố và bắt tạm giam thêm 63 bị can.
Tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới và các doanh nghiệp thi công cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố.
Các bị can bị khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ về các hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy, tính đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 318 bị can có liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm với 11 tội danh.
Từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống được tổ chức thường xuyên, xuyên suốt từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Phòng kiểm định xe cơ giới cho đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm, gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Cất giấu gần 12.000 viên ma túy trong người, hai thanh niên trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều gói ma túy được đựng trong túi ni lông màu trắng.
Bên ngoài có ký hiệu chữ A được các đối tượng dùng băng keo dán quanh vùng bụng.
Qua khám xét nhanh, công an phát hiện gần 12.000 viên nén là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến được hai đối tượng cất giấu trong người.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn liên quan đến vụ cướp tiệm vàng ở huyện Bầu Bàng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ hai đối tượng thực hiện hành vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Sau 30 giờ kể từ khi xảy ra vụ cướp, công an đã xác định Nguyễn Linh Đoan quê ở tỉnh Quảng Nam là một trong bốn đối tượng thực hiện vụ cướp nói trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt Đoan đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Mở rộng điều tra, công an bắt giữ thêm Nguyễn Văn Thịnh, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đồng phạm giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Cùng thời điểm này, cơ quan công an cũng xác định được Trần Quang Triệu quê ở Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp.
Sau khi được công an vận động, Triệu đã đến công an tỉnh Bình Dương để đầu thú.
Tối nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải và xe khách đã xảy ra trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến hai người tử vong, 7 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 7 giờ 40 phút tối nay. Lúc này anh Lê Hoàng Quân sinh năm 1973, trú tại huyện Đắk Lao, huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng Quảng Trị và Đà Nẵng. Khi đến đoạn đường trên đã va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 75C 01691 đang dừng ở bên đường.
Theo hướng cùng chiều. Hậu quả của vụ tai nạn là làm hai người, một nam một nữ tử vong, 7 người trên xe khách bị thương và được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2, đóng tại xã Phong An, huyện Phong Điền.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt Lê Hoàng Duy, 23 tuổi, Nguyễn Văn Tấn hay còn gọi là Quẹo, 28 tuổi, Nguyễn Huy Tùng, 28 tuổi, cùng ngụ tại huyện Hóc Môn.
Về hành vi cướp giật tài sản. Đây là nhóm đối tượng đã giật ba sợi dây chuyền vàng.

Trên cổ. Duy sau đó chạy xe.
Chờ Tấn áp sát cướp giật dây chuyền vàng.
Của người đàn ông rồi tẩu thoát.
Khi cả ba đi đến địa bàn xã Trung Lập Thượng.
Và xã Phước Thạnh thì tiếp tục cướp giật.
Hai sợi dây chuyền vàng và bạch kim của hai người đi đường.
Nhóm này chạy về địa bàn huyện Hóc Môn.
Tùng và Duy đi bán sợi dây chuyền khoảng 3,8 chỉ.
Và khoảng hai lượng cho Đạt.
Với giá 67 triệu đồng.
Riêng sợi dây chuyền bạch kim, Tùng mua lại.
Với giá 14 triệu đồng.
Theo công an, Duy Tùng đã thay ốp nhựa biển số.
Vứt bỏ các tăng vật liên quan.
Và đi Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Kiên Giang để trốn.
Nhưng nhanh chóng bị đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Củ Chi phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Riêng Tấn hiện đang bỏ trốn, mở rộng vụ án.
Công an huyện Củ Chi bắt thêm Nguyễn Thanh Hùng.
Ngụ Hóc Môn, Hùng Duy Tùng cùng khai.
Việc Hùng cùng với Tấn thực hiện hai vụ cướp giật.
Tài sản trên địa bàn quận 12 vào ngày.
Mùng 2 Tết tức ngày 11 tháng 2.
Tài sản cướp giật được bán với giá hơn 40 triệu đồng.
Chia nhau. Hiện công an huyện Củ Chi.
đang phối hợp với công an quận mười hai
Rà soát truy tìm người bị hại. Ngoài ra.
Nhóm này còn khai trước đó đã thực hiện.
Nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các tỉnh.
Tiền Giang, Bến Tre, Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an huyện Củ Chi đang phối hợp với công an.
Các tỉnh thành để xử lý. Công an cũng.
Tìm người bị hại và kêu gọi Nguyễn Văn Tấn.
Hay còn gọi là Quẹo, 28 tuổi.
Ngụ huyện Hóc Môn, tp hcm.
Sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Của pháp luật.
Liên quan vụ việc ban quản trị.
Chung cư Miếu Nổi thuộc quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh bị khởi tố bắt giam.
Về tội tham ô tài sản. Theo kết quả.
Điều tra khi còn là trưởng ban quản trị.
Chung cư Miếu Nổi, phường 3, quận Bình Thạnh.
Phạm Phương đã bắt tay.
Với đơn vị lắp đặt để nâng khống.
Giá lắp thang máy.
Theo điều tra.
Thời điểm đang tại chức, Phạm Phương.
Với tư cách là trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi.
Đã bàn bạc với Phan Phương Đại.
Lắp đặt 4 thang máy ở lô B và lô C.
Với giá rẻ để nâng khống giá trị thang máy.
Trong hợp đồng. Sau đó Phan Phương Đại.
Đề xuất lắp thang máy giá rẻ thì mỗi thang.
Chỉ mua ba linh kiện chính nhập khẩu Thái Lan.
Hoặc Hàn Quốc là máy kéo, tủ điện và cáp tải.
Các chi tiết còn lại mua vật liệu gia công.
Hoặc thuê công ty khác gia công.
Nhằm giảm giá thành, chiếm đoạt 835 triệu đồng.
Và chia nhau. Trong quá trình làm trưởng.
Ban quản trị chung cư Miếu Nổi, phương.
Đã thuê đơn vị thi công sửa chữa đường nội bộ.
Dù nhiều lần bị Ủy ban nhân dân phường 3.
Quản lý đô thị quận Bình Thạnh, thanh tra.
Sở Xây dựng lập biên bản nhắc nhở, yêu cầu.
Giữ nguyên thiết kế ban đầu vì chưa có giấy phép.
Xây dựng. Khi bị xử phạt thì Phương.
Sử dụng tiền đóng góp của cư dân để nộp phạt.
Ngoài ra, Phương cùng ban quản trị chung cư.
Không lấy ý kiến cư dân, tự bàn bạc.
Thống nhất lấy mặt bằng thuộc phần sử dụng chung.
Của chung cư cho nhiều người thuê mua bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án.
Hình sự khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Bị can đối với Phạm Phương, Đinh Việt.
Phan Phương Đại về hành vi tham mô.
Tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra làm rõ.
Sau khi truyền hình Công an Nhân dân.
Phản ánh loạt phóng sự.
Làm minh bạch thị trường thực phẩm.
Thực phẩm thức uống dinh dưỡng gắn mát sữa.
Dễ gây hiểu nhầm cho người tiêu dùng.
Mới đây, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Đã có văn bản thông tin.
Về một số sản phẩm đã có thay đổi.
Trong việc ghi nhãn mác và quảng cáo.
Sản phẩm thức uống dinh dưỡng.
Cụ thể, Cục An toàn thực phẩm.
Đã có văn bản số 360.
Thông tin về việc báo chí và dư luận.
Phản ánh dòng sản phẩm Nuvi của công ty.
Cổ phần thực phẩm dinh dưỡng Nutifood.
Về việc ghi nhãn và quảng cáo không đúng quy định.
Pháp luật. Sau khi nhận được phản ánh, Cục An toàn Thực phẩm đã yêu cầu Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Dương kiểm tra, xác minh.
Ngày 19 tháng 2 năm 2024.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Dương.
Đã có báo cáo của công ty cổ phần dinh dưỡng Nutifood.
Về các nội dung mà công ty này khắc phục như sau.
Đối với việc đặt tên sản phẩm.
Sau khi nhận được phản ánh.
Công ty Nutifood đã tiến hành đổi tên.
Và tiến hành tự công bố lại hai sản phẩm.
Với tên mới là thực phẩm bổ sung Nuvi.
Thức uống sữa tươi, trái cây vị cam.
Và thực phẩm bổ sung Nuvi.
Thức uống sữa tươi, trái cây vị nho.
Đối với việc quảng cáo sản phẩm.
Sau khi nhận được phản ánh.
Công ty đã tiến hành gỡ bỏ các quảng cáo này.
Hiện nay, công ty đang thực hiện quảng cáo.
Với tin mới nổi nêu trên tại website.
Việc tiếp nhận thông tin phản ánh của báo chí.
và dư luận của công ty Nutifood.
Và có động thái xử lý khắc phục những tồn tại.
Trong việc đặt tên và quảng cáo những sản phẩm như trên.
Là hành động rất tích cực.
Góp phần làm minh bạch thị trường sữa tại Việt Nam.
Tòa án đã triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng.
Đến phiên tòa phúc thẩm.
Tuy nhiên, bà Hằng đã xin vắng mặt.
Theo kế hoạch, ngày 11 tháng 3.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Do bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty.
Cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Phiên xử này được mở do bốn đồng phạm.
Của bà Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân.
Tiến sĩ luật, cựu giảng viên trường Đại học Luật.
Tp hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Cựu trợ lý của bà Hằng, Lê Thị Thu Hà.
Cựu nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông.
Công ty Cổ phần Đại Nam và hai người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan vụ án là Đinh Thị Lan.
Đinh Thị Hàng Ni kháng cáo.
Dù không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng.
Cũng được triệu tập.
Song, trước phiên xử này, bà đã có đơn xin.
Xét xử vắng mặt. Bà Hằng đang chấp hành.
Bản án 3 năm tù giam mà Tòa án Nhân dân.
Tp hcm khi xét xử sơ thẩm vụ án đã tuyên.
Trước đó, ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Bà Nguyễn Phương Hằng cũng có đơn xin vắng mặt.
Tại phiên xét xử do bị cáo Đặng.
Thị Hàng Ni về tội lợi dụng các quyền.
Tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm.
Đã tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Đối với bị cáo Hàn Ni.